Giới báo chí Việt Nam về bộ tiêu chuẩn cộng đồng của Facebook. Đại diện Facebook cho biết những nội dung đăng tải lên mạng xã hội này nếu xác định vi phạm pháp luật Việt Nam sẽ bị ẩn đi, không cho hiển thị trong lãnh thổ Việt Nam.
Tuy nhiên thì người dùng Facebook các quốc gia khác vẫn nhìn thấy được bài viết nói trên.
Liên quan đến vấn nạn tin giả lan truyền trên Facebook, đại diện mạng xã hội này cho biết sẽ có các bước tiến hành gồm như gỡ bỏ, giảm thiểu sự lan tỏa của thông tin.
Nếu xác định thông tin lan truyền là giả, có ảnh hưởng đến cuộc sống ngoài xã hội thì Facebook sẽ gỡ bỏ các thông tin đó.
Đối với các tài khoản giả mạo sẽ bị xóa ngay nếu bị phát hiện.
Đối với các thông tin giả mạo chưa được xác định được ảnh hưởng của nó tới cộng đồng, Facebook sẽ hạn chế hiển thị các nội dung đó.
Đại diện Facebook cũng cho biết tiêu chuẩn cộng đồng của Facebook được cập nhật thường xuyên.
Hiện nay tiêu chuẩn cộng đồng có tổng cộng 9 chính sách gồm ảnh khỏa thân người lớn và hoạt động tình dục, bắt nạt và quấy rối.
Ảnh khỏa thân trẻ em và bóc lột tình dục trẻ em, tài khoản giả, ngôn từ gây thù ghét, hàng hóa bị kiểm soát, spam, hoạt động tuyên truyền khủng bố toàn cầu, nội dung bạo lực và phản cảm.
Phải sống chung với tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Do nước thải từ hoạt động chế biến hải sản. Phóng sự ngay sau đây sẽ phản ánh về thực trạng này.
Đã hàng chục năm qua, người dân tổ 7 ấp Lò Vôi, xã Phước Hưng, huyện Long Điền phải chịu cảnh khốn khổ vì mùi hôi thối do tình trạng ô nhiễm môi trường tại rạch thoát nước ra sông Cửa Lấp.
Theo phản ánh của người dân, có thời điểm nước thải ra ngập cả vào sân, tràn cả vào nhà.
khiến cho cuộc sống của một số gia đình bị đảo lộn. Cả mười mấy năm nay rồi, tối ngày nó hôi lắm, con em thì nó bệnh lên bệnh xuống à, mỗi lần mở cửa nó chịu không nổi. 1, 2 giờ phi á thì nó xả ra nó thúi chịu không nổi, phải là ngủ, phải là lấy cái khăn đắp ngang lỗ mũi thì mới ngủ được, còn nếu không ngủ được. Không phải một ảnh hưởng chung một riêng một người, nhưng mà.
Còn con nít nữa, ảnh hưởng tới tụi nó bệnh sau này cũng tội nghiệp nó. Cũng theo phản ánh của người dân, thì nguồn nước hôi thối này do một số cơ sở chế biến hải sản, phơi hải sản ở khu vực xung quanh con rạch gây ra.
Tình trạng này đã kéo dài hàng chục năm.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị với các cấp chính quyền nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Hồi lúc ở đây nước đùng á bình thường, nước trong như bình thường vậy đó, mà từ lúc xí nghiệp mở ra đây ra là nó thúi nhiễm tới giờ luôn.
Bên ấp cũng có kế hoạch các ban ngành đoàn thể và cái lực lượng dân quân cũng dọn dẹp.
Thường xuyên nhưng mà do là cái những người dân mình cái ý thức về cái thùng rác cộ rồi chụp xuống dưới nó ngạt.
Nên nó ứ nước lại.
Với một số mà các hộ mà có nhà máy xử lý thải nó thường xuyên, nói chung là cái này là do buổi tối thải lén.
Theo Ủy ban nhân dân xã Phước Hưng, huyện Long Điền đang có kế hoạch nạo vét và xây cống hộp tại đây để đảm bảo môi trường cũng như mỹ quan đô thị.
Song song đó, địa phương cũng tuyên truyền vận động người dân bỏ rác đúng nơi quy định, tránh vứt rác xuống rạch.
Nghẽn dòng chảy.
Ngoài ra, trong thời gian tới, chính quyền địa phương sẽ tăng cường kiểm tra và sẽ yêu cầu dừng hoạt động ngay những cơ sở chế biến, phơi hải sản, xả thải trực tiếp ra rạch thoát nước.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Thị Kim Anh.
Phó phòng chống tham nhũng Thanh tra Bộ Xây dựng, trưởng đoàn thanh tra của Bộ Xây dựng tại Vĩnh Phúc, cùng với hai thành viên gồm ông Đặng Hải Anh.
Chuyên viên phòng thanh tra xây dựng 2 và bà Nguyễn Thùy Linh, cán bộ phòng giám sát, kiểm tra và xử lý sau thanh tra để điều tra làm rõ về hành vi nhận hối lộ.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc phê chuẩn vào chiều cùng ngày.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 12 tháng 6 tại Ban Quản lý Dự án huyện Vĩnh Tường.
Tổ công tác của Công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang cán bộ thanh tra Đặng Hải Anh nhận 90 triệu đồng của một lãnh đạo công ty tư nhân.
Khi bị bắt, Đặng Hải Anh thừa nhận đã nhận tiền của doanh nghiệp để không giảm trừ khối lượng giá trị của một số hạng mục công trình mà đơn vị thi công trên địa bàn huyện Vĩnh Tường đã được nghiệm thu thanh toán.
Cùng ngày tại Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Tường, cảnh sát đã bắt quả tang Nguyễn Thị Kim Anh nhận 68 triệu đồng của kế toán Ủy ban nhân dân xã Tân Tiến để không giảm trừ khối lượng giá trị của một số hạng mục công trình mà Ủy ban nhân dân xã Tân Tiến là chủ đầu tư và nhận 91,5 triệu đồng của một công chức tài chính kế toán của Ủy ban nhân dân thị trấn Thổ Tang.
Sau khi bị bắt, các cán bộ thanh tra đã thừa nhận hành vi.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của đoàn thanh tra tại Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Tường.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc thu giữ nhiều hồ sơ của các đơn vị thi công công trình trên địa bàn huyện Vĩnh Tường.
Triệu đồng trong tủ do Nguyễn Thị Kim Anh quản lý. Thưa quý vị, tự nhận mình quen biết với nhiều cán bộ ngân hàng, một đối tượng khẳng định có thể giúp vay được số tiền lớn với lãi suất thấp mà không cần thế chấp tài sản, chỉ cần người có nhu cầu vay.
Đưa trước tiền làm hồ sơ. Vâng, đây là thủ đoạn không hề mới, song vẫn rất nhiều người mắc phải ạ. Và mới đây nhất thì đối tượng Hà Như An, tên thường gọi là Nga, trú ở khu phố 3 thị trấn Tân Thanh, huyện Tân Thanh, tỉnh Long An, đã lừa đảo chiếm đoạt của 29 người số tiền gần 500 triệu đồng.
Đối tượng đã bị các bị hại làm đơn tố cáo lên cơ quan công an.
Theo trình báo của các bị hại, khoảng tháng 4 năm 2018, An tự giới thiệu tên là Nga, có quen biết với nhiều cán bộ ngân hàng.
Có thể giúp người dân làm thủ tục vay vốn ngân hàng với số tiền lớn, lãi suất thấp, không cần thế chấp tài sản.
Người dân chỉ cần đưa một số tiền phí để làm hồ sơ vay.
Cụ thể, với mỗi hồ sơ vay 100 triệu đồng thì người vay đưa cho An 3 triệu tiền phí để làm hồ sơ.
Các thủ tục vay đều do An thực hiện.
Người vay chỉ đưa giấy chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu, ký vào 6 tờ giấy do An đưa.
Thì có thể lập hồ sơ vay với lãi suất vay từ 0,65% đến 1,4% một tháng.
Vào ngày 10 tháng 1 năm 2019, thì cơ quan điều tra công an huyện Mộc Hóa.
Tiếp nhận đơn của bà Phan Thị Đà tố cáo đối tượng Hà Như An.
Ở khu phố 3, thị trấn Tân Thạnh, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Rồi nó lừa đảo chiếm đoạt số tiền của bà Đà là 106 triệu đồng.
Trong cái giai đoạn mà cơ quan điều tra tiến hành điều tra xác minh.
Thì đã nhận thêm 28 đơn cũng tố cáo Hà An bằng cái thủ đoạn trên.
Chiếm đoạt số tiền là 481 triệu đồng.
Anh Phan Thanh Hơn, 49 tuổi, trú tại xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Nhờ An vay 500 triệu đồng và đưa tiền cho An để làm thủ tục.
Tuy nhiên, nửa năm trôi qua vẫn chưa vay được tiền.
Anh Hơn đã làm đơn trình báo tới cơ quan công an.
Tương tự, anh Trần Thế Dũng, sinh năm 1990, trú cùng địa phương.
Cũng bị An lừa đảo nhiều lần với số tiền 25 triệu đồng.
Là nó nói tín chấp thôi, là còn hộ khẩu với chứng minh dân chứ không có thế chấp gì hết. Rồi mới tin cái lời đó nó mới vay. Mà nói vay thì cái lãi rẻ là 0,6.
0,7 nè. Thấy cái lãi rẻ để mình xoay sở trong gia đình vậy đó. Chỉ hẹn ngày để mà lãnh tiền á, để giải ngân á.
Tới ngày thì chỉ nói có công việc, hồ sơ trục trặc.
Rồi bị đoàn kiểm tra, cái dời tiếp cái giờ.
Sau thời gian nữa cái chị nói vụ bị tai nạn cái không về nữa.
Thì nữa sao tụi tôi làm dữ quá cái nó mới nói rồi thôi.
Giờ hồ sơ giờ bên ngân hàng này nó giờ không đồng ý, chuyển ngân hàng khác, giờ phải đóng phí tiếp.
Sau khi tiếp nhận tin tố giác của người dân, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mộc Hóa nhanh chóng điều tra bắt giữ đối tượng Hà Như An.
Qua điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mộc Hóa đã thu thập đầy đủ chứng cứ, chứng minh đối tượng An đã thực hiện hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.

Hà Như An đã lừa đảo 29 người dân ở ấp 3, ấp 4, ấp 6 và ấp 7, xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An, số tiền gần 500 triệu đồng. Số tiền chiếm đoạt được, An dùng tiêu xài cá nhân và trả nợ.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã dẫn giải đối tượng Lưu Trường Thọ, 18 tuổi, ngụ ở xã Diên Phú, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa, ra đầu thú tại tỉnh Khánh Hòa để đưa về Bình Phước điều tra làm rõ hành vi làm một người tử vong.
Ngày 13 tháng 6, Lưu Trường Thọ từ Khánh Hòa lên Bình Phước xin ở cùng phòng trọ tại khu phố Tân Trà 1, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài với hai người bạn là Lý Thị Thảo, 18 tuổi và Hoàng Thanh Trang, 19 tuổi để đi làm thuê.
Khoảng 17 h ngày 16 tháng 6, Thảo và Trang cùng đi về nhà ở xã Bom Bo, huyện Bù Đăng Phước và giao lại chìa khóa phòng trọ cho Thọ giữ.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, nghe tin Thọ đưa hai người chú không rõ lai lịch về ngủ cùng phòng.
Nên Thảo gọi điện nhờ Phạm Thành Tài.
tuổi làm cùng chỗ với Thảo.
Đến phòng trọ của Thảo đuổi hai người chú này ra khỏi phòng.
Khi Tài đến nơi, giữa Tài và Thọ xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Bị Tài tát vào mặt, Thọ dùng dao đâm liên tiếp khiến Tài tử vong.
Gây án xong, Thọ vứt tang vật rồi bắt xe khách về Khánh Hòa để đầu thú.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Tòa Nhân dân tỉnh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với Trịnh Văn Giang, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xã Giao An, huyện Gia Thủy, tỉnh Nam Định.
Theo cáo trạng vào tối ngày 27 tháng 10 năm 2018, bị cáo Trịnh Văn Giang và anh Phan Thanh Tâm cùng tham dự tiệc sinh nhật ở xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi uống bia trong bữa tiệc, bị cáo Giang điều khiển ô tô lùi từ trong sân của quán ra ngoài đường thì va chạm với xe ô tô của anh Tâm.
Sau đó anh Tâm đã dùng gạch đập vào ô tô của Giang nên Giang đã điều khiển xe ô tô đâm vào anh Tâm, khiến anh Tâm tử vong tại chỗ.
Sau đó bị cáo đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại phiên tòa, xét thấy bị cáo đã thành khẩn khai báo và đã bồi thường một phần thiệt hại cho gia đình nạn nhân.
Tòa sơ thẩm đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Văn Giang 12 năm tù về tội danh giết người, buộc phải bồi thường cho gia đình người bị hại với số tiền 169 triệu đồng.
Không hề có mâu thuẫn hay tư thù gì từ trước.
Nguyên nhân của rất nhiều vụ án mạng đau lòng thời gian gần đây có thể thấy là lại bắt nguồn từ những va chạm hết sức bình thường.
Trong sinh hoạt hàng ngày.
Chỉ vì lời qua tiếng lại, một phút bốc đồng và không kiểm soát được hành vi nên đã dẫn đến kết cục đáng tiếc.
Tước đoạt sinh mạng của người khác, những người phạm tội phải trả giá bằng bản án nghiêm khắc trước pháp luật.
Cái giá phải trả của bị can Phạm Văn Trung, 50 tuổi, trú phường Đại Yên, thành phố Hạ Long.
Giờ đây là những tháng ngày sau song sắt trại giam, dằn vặt về tội ác mà mình đã gây ra.
Chỉ vì một phút nóng giận, nghi ngờ người hàng xóm cùng làm nghề lái đò.
Lấy chiếc cầu gỗ trên đò của mình.
Hai người đã xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Trung đã dùng gậy gỗ đập vào đầu khiến nạn nhân tử vong.
Còn đây là Vũ Văn Việt, 25 tuổi, trú tại phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long.
Đối tượng này bị cơ quan công an bắt giữ về hành vi giết người.
Nguyên nhân của vụ án.
Mạng xuất phát từ việc bố của Việt phát hiện con chó của gia đình bị nhốt trong nhà hàng xóm.
Hai bên xảy ra cãi vã.
Việt đã cầm một con dao tự chế đến nhà nạn nhân với mục đích giết người.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc cố ý gây thương tích.
Mà nguyên nhân bắt nguồn từ những mâu thuẫn rất nhỏ trong sinh hoạt.
6 tháng đầu năm 2019, Công an thành phố Hạ Long đã khởi tố 24 vụ, 38 bị can về tội cố ý gây thương tích.
Đa phần các đối tượng ở độ tuổi còn trẻ, thiếu kỹ năng giải quyết tình huống, không kiềm chế được bản thân.
Trong một số trường hợp, chính thái độ lời nói của nạn nhân đã kích động đối tượng.
Và là nguyên nhân đẩy mâu thuẫn lên cao, dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Khi chúng ta xảy ra mâu thuẫn, xích mích trong sinh hoạt thì chúng ta phải hết sức trước hết là hết sức kiềm chế.
Cái thứ hai là nếu nó xảy ra cái xô mà hai bên không thể thống nhất, hòa giải hoặc là giải quyết được.
Thì chúng ta có thể là báo các cơ quan chức năng, các đoàn thể quần chúng từ địa bàn phường.
Hoặc là nếu có những hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng thì có thể báo cơ quan công an chúng tôi đến để chúng tôi tham gia giải quyết.
Và theo đúng quy định pháp luật, tránh trường hợp là các bên không tự giải quyết được.
Và thông qua việc mâu thuẫn như thế thì sẽ sử dụng hung khí và gây nhau, và hậu quả là người bị hại thiệt hại về tính mạng, về sức khỏe.
Trong khi những người gây ra, đối tượng trực tiếp gây ra cái thương tích cho người bị hại thì họ đã phải trả những cái giá rất đắt.
Đề cao đạo đức, ứng xử có văn hóa, chấp hành pháp luật là việc làm cực kỳ cần thiết của mỗi người trong đời sống hàng ngày.
Có như vậy, những mâu thuẫn xảy ra sẽ được hóa giải, triệt tiêu nguy cơ bùng phát thành xung đột có thể dẫn đến hậu quả đáng tiếc bất cứ lúc nào.
Điều đó sẽ góp phần quan trọng đem lại cuộc sống bình yên cho mỗi cá nhân, gia đình và xã hội.
ngày mười tám tháng sáu công an thành phố biên động
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Căn quê tại Thanh Hóa để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa đã bắt hai đối tượng gồm Nghê Văn Giang và Nguyễn Duy Kỷ cùng ngụ tại thành phố Biên Hòa.
Cả ba đối tượng trên có liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng.
Chặn xe ô tô chở công an Đồng Nai tại khu vực đường Đặng Văn Trơn, xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, khiến giao thông ách tắc, gây bức xúc trong dư luận.
Công an thành phố Biên Hòa đã khởi tố vụ án, tiếp tục triệu tập nhiều đối tượng khác để phục vụ công tác điều tra.
Lực lượng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng được tăng cường phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai điều tra truy xét các đối tượng liên quan.
Trước đó như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, vào chiều ngày 12 tháng 6, có hai nhóm người ăn uống tại nhà hàng Lam Viên, đường Đặng Văn Trơn, xã Hiệp Hòa.
Nhóm người ăn uống cùng Phạm Văn Hiền xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Tấn Lương.
Khi nhóm Hiền lên xe ô tô rời nhà hàng, Lương điện thoại cho Ngô Văn Giang đến hỗ trợ.
Sau đó Giang huy động Kỷ, Căn cùng nhiều đối tượng xăm trổ đến chặn xe ô tô chở nhóm Hiền trên đường Đặng Văn Trơn.
Công an Đồng Nai đã điều hàng chục chiến sĩ cảnh sát đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự, đưa một số người liên quan về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Hiện vụ việc đang trong quá trình tiếp tục điều tra.
Xông vào nhà người dân, ngang nhiên hành hung một phụ nữ.
Ba bị can trong nhóm côn đồ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Ba bị can gồm có Lâm Văn Ngọc 36 tuổi, Trần Viết Tư 36 tuổi.
Và Trần Công Cường, 32 tuổi, đều trú tại huyện Thăng Bình.
Trước đó, trong lúc bà Trương Thị Thoa, 50 tuổi, trú tại xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, đang ngồi nhặt rau một mình tại nhà, thì bất ngờ một nhóm người xông vào hỏi đòi nợ.
Trong nhóm này có Trần Viết Tư, chủ một cơ sở vật liệu xây dựng ở huyện Thăng Bình, yêu cầu bà Thoa trả 30 triệu đồng tiền nợ mua vật liệu xây dựng.
Bà Thoa trả lời đã trả nợ và có biên lai nhận tiền đầy đủ.
Trong lúc lời qua tiếng lại, một đối tượng bất ngờ dùng chân đá thẳng vào vùng mang tai và cổ của bà Thoa, khiến nạn nhân ngã nhào xuống đất.
Mặc dù bà Thoa liên tục kêu la, song nhóm người này vẫn tỏ ra rất hung dữ.
Việc nhóm côn đồ hành hung được camera nhà bà Thoa ghi lại, đoạn clip này được đưa lên mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Hòa Phú vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Đánh bạc bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 8 đối tượng đang tham gia đánh bài ba lá ăn thua bằng tiền trong quán nước giải khát của bà Phạm Thị Hậu, 74 tuổi, ngụ tại ấp Phú Hưng, xã Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 5 bộ bài tay, 7 điện thoại di động và số tiền gần 20 triệu đồng.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật và mời nhóm đối tượng trên về cơ quan để làm.
Rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin đầu tiên trong tiểu mục có thể bạn quan tâm ngày hôm nay sẽ là một tin vui đối với những người tham gia bảo hiểm xã hội.
Vâng, đó chính là từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 ạ, thì cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ thực hiện cấp thẻ bảo hiểm y tế điện tử cho người tham gia bảo hiểm.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, những người đã có thẻ giấy bảo hiểm y tế sẽ được Bảo hiểm xã hội chủ động chuyển đổi.

Không yêu cầu phải lập hồ sơ bổ sung.
Quan trọng nhất là người tham gia bảo hiểm khi đi khám chữa bệnh không cần mang giấy tờ tùy thân.
Mà có thể thực hiện xác thực nhân thân bằng thông tin sinh trắc học như vân tay, khuôn mặt.
Bên cạnh đó, toàn bộ lịch sử khám chữa bệnh cũng được lưu trữ trên thẻ.
Tạo thuận lợi hơn cho quá trình theo dõi và điều trị bệnh tật.
Vậy thì đối với người lao động là công dân nước ngoài làm việc tại Việt Nam thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thì có thể áp dụng thẻ điện tử thay sổ bảo hiểm xã hội hay không?
Và điều kiện tham gia bảo hiểm xã hội là gì?
Chúng ta sẽ cùng làm rõ ngay sau đây.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết theo quy định khoản 1, 2, điều 2, Nghị định số 143/2018 của Chính phủ.
Về quy định chi tiết bảo hiểm xã hội.
Thì người lao động nước ngoài thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc khi có đủ các điều kiện sau đây.
Có giấy phép lao động hoặc chứng chỉ hành nghề hoặc giấy phép hành nghề do cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam cấp.
Có hợp đồng lao động không xác định thời hạn hoặc lập hợp đồng lao động xác định thời hạn từ đủ một năm trở lên.
Đối với người sử dụng lao động tại Việt Nam, chưa đủ 60 tuổi đối với nam và chưa đủ 55 tuổi đối với nữ. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên INTV. Và ngay sau đây, những người đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam sẽ gửi tới quý vị những thông tin thú vị.

nên chị cứ phải sống chung với nó

Mỗi người chỉ cần thu gom những rác điện tử có trong nhà như pin, dây sạc điện thoại.

Có thể tái sử dụng được các đồ điện tử của mình, vừa lại nhận được một cái kéo rất là xinh xắn. Với lại mình rất là quan tâm đến các hoạt động của Việt Nam tái chế nên là mình tham gia hoạt động này. Hoạt động đổi.
thường bị đau hoặc là có những cái mùi lạ

thì thực ra là trước đây cũng đã từng cách đây
Đó là chuyên để xử lý riêng rác thải điện tử thôi.
chắc cũng phải gần mười năm nay rồi
Và rác thải sinh hoạt. Chỉ trong một ngày thu gom, thùng chứa này đã có hơn 1.000 thiết bị điện tử và tính từ năm 2015 đến thời điểm hiện tại.
Chương trình đã thu hồi được khoảng 36 tấn rác thải điện tử. Con số.
nhưng mà nó chỉ là giảm triệu chứng thôi
Còn bây giờ Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội. Vâng, xin cảm ơn.

Và nhiều người thì cho rằng đó chỉ là một bệnh.
Thông thường thôi rồi sẽ khỏi ngay. Thế nhưng theo các bác.
cũng có những bạn đến khám cho tôi

Đột ngột từ nắng nóng ngoài trời rồi chuyển sang lạnh trong phòng điều hòa, cơ thể không điều tiết.
Ứng kịp thời, khiến nhiều người dễ mắc cảm cúm. Chị Ngọc là một trường hợp như vậy. Hàng ngày đi làm.

Mũi này, rồi nước mũi cứ hay bị chảy. Nếu như mà thời tiết mà ví dụ dùng điều hòa, ngồi điều hòa lâu chẳng hạn.

Cũng đã từng cách đây rất là lâu rồi, chắc cũng phải gần 10 năm nay rồi, và đã từng đi.

Khám chúng tôi là vì cái vị trí làm việc ngồi đúng cái chỗ điều hòa.
Chiếu vào lạnh quá, cũng được vài hôm thì bắt đầu là bị.
Thế thì mình sẽ phải bố trí cái phòng, một là nó không quá lạnh, rồi thì rèn luyện sức khỏe toàn thân nói chung, ví dụ chơi thể thao rồi tập luyện, rồi ăn uống đủ.
Thời tiết mùa hè thường ẩm và nóng.
Tạo điều kiện cho nhiều loại vi trùng.
Ký sinh trùng phát triển nhanh.
Trong khi đó, thời tiết nóng nực.
Làm con người ra nhiều mồ hôi.
Làm mất nước.
Tự thải thân nhiệt khó khăn.
Làm suy giảm sức đề kháng cơ thể.
Dẫn tới bệnh cảm cúm, viêm mũi họng ở nhiều người.
Và nhiều người nghĩ.
Đó là bệnh bình thường.
Nên cũng để tự khỏi.
Hoặc nếu có hắt hơi nhiều thì tự ý dùng thuốc.
Hay bị viêm mũi họng.
Viêm thì cũng nhẹ nhẹ thôi.
Thường tự điều trị ở nhà bằng nước muối sinh lý.
Hoặc là nặng quá thì có thể là.
Alpha Trade một chút.
Thông thường thì nếu mà cảm cúm.
Thì mình cũng có sử dụng thuốc.
Ngoài ra thì những cái triệu chứng như là đau đầu.
Hay là sổ mũi nhẹ.
Thì cũng có thể để tự những triệu chứng ấy có thể tự khỏi.
Cảm cúm thông thường là nhiễm virus đường hô hấp trên.
Mũi và cổ họng gây ra.
Bệnh cúm xảy ra quanh năm.
Ai cũng có thể mắc phải.
Đặc biệt là người có sức đề kháng yếu.
Bệnh sẽ nặng hơn.
Nếu để lâu không chữa trị.
Bệnh cúm sẽ dẫn đến nhiều biến chứng.
Bình thường cảm cúm có thể đa phần là không vấn đề gì.
Nhưng cũng có một số người thì khi mà bị cảm cúm thế mà nó kéo dài.
Thì có thể bội nhiễm thêm vi khuẩn.
Có thể dẫn đến viêm.
Tai giữa, viêm mũi xoang.
Những bệnh nặng hơn như là xuống viêm phế quản.
Cúm là một dạng suy hô hấp cấp tính.
Do virus cúm mùa hay cúm gia cầm gây ra.
Cúm thường có những triệu chứng như sốt cao, nhức đầu dữ dội.
Đau mỏi, suy kiệt cơ thể.
Cúm có thể kéo dài nhiều ngày.
Có khi dẫn đến các biến chứng nghiêm trọng.
như viêm phổi, suy hô hấp cấp.
Gây tử vong trong thời gian ngắn.
Thưa quý vị, virus cúm có tính chất dễ biến đổi.
Thế nên mỗi năm thường xuất hiện các chủng virus cúm mới.
Thoát khỏi hệ thống miễn dịch của cơ thể chúng ta.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng như hiện nay.
Và diễn biến khó lường của các chủng virus cúm.
Thì việc phòng bệnh từ xa là biện pháp hết sức cần thiết.
Tiếp tục sẽ là phần tư vấn của chương trình.
Vệ sinh tay thường xuyên.
Do cảm cúm lây lan.
Chủ yếu qua đường hô hấp.
Dịch tiết từ mũi họng.
Nên tại những nơi công cộng, công sở hay trường học.
Cần hạn chế tiếp xúc các vị trí ít được chú ý.
Nhưng có khả năng lây bệnh.
Như nắm tay cửa ra vào.
Cửa toilet, điện thoại bàn hay bàn phím.
Giữ không khí thông thoáng.
Việc đóng kín cửa nhà hay phòng làm việc cả ngày.
Không hoàn toàn có lợi cho sức khỏe.
Hàng ngày hãy mở cửa sổ từ 10 đến 15 phút.
Hạn chế nguồn lây bệnh.
Nên đeo khẩu trang khi tiếp xúc chỗ công cộng đông người.
Như đi xe buýt hay thang máy.
Uống nhiều nước, ngủ đủ giờ.
Uống nhiều nước lọc, đặc biệt là nước ấm.
Sẽ khiến cơ thể giảm đáng kể triệu chứng nghẹt mũi, khó thở.
Ngủ 7 tiếng mỗi ngày.
Tránh những việc khiến đầu óc gây căng thẳng.
Tăng sức đề kháng, bổ sung vitamin cho cơ thể.
Tăng cường tập thể dục, ăn uống điều độ.
Bổ sung vitamin từ thức ăn.
Trong bữa ăn hàng ngày.
Tiêm vaccine phòng chống cúm.
Đối với người lớn, cảm cúm kèm sốt 39 độ C trở lên.
Đau người và mệt mỏi, ra mồ hôi, ớn lạnh và ho khi đờm có màu, họng sưng đau.
Đối với trẻ em, có bất cứ dấu hiệu hay triệu chứng như sốt 38,5 độ C, người ớn lạnh hay ra mồ hôi.
Sốt kéo dài hơn 3 ngày, nôn hoặc đau bụng, ngủ ly bì.
Đau đầu dữ dội, khó thở, quấy khóc, đau tai, ho dai dẳng.
Cần đưa đến cơ sở y tế được khám và điều trị, tránh biến chứng nguy hiểm.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào ngày hôm nay, ngày 19 tháng 6.
Thì do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ở khu vực Trung Bộ tiếp tục sẽ có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Và có nơi trên 36 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ sẽ từ 10 đến 17 giờ.
Và nắng nóng ở Trung Bộ sẽ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trước cảnh báo tác động của nắng nóng.
Thì do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt sẽ kéo dài trong những ngày tới.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do có nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ cao cháy rừng ở.
Tỉnh Trung Bộ. Ngoài ra thì nắng nóng cũng có tác động rất lớn.
Và gây tình trạng mất nước, kiệt sức hay đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể của con người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Vâng, chính vì vậy quý vị và các bạn thân mến.
Chúng ta nên chú ý ạ, chúng ta nên bù nước cho cơ thể.
Và có làm cách nào đó để uống nước thật nhiều càng tốt.
Thì khi mà uống ít nhất là 2 lít nước lọc mỗi ngày.
Bù nước khi mà chưa thiếu hoặc uống nước khi mà chưa khát.
Mới có tác dụng không để tác hại của nắng nóng.
Rõ nét hơn.
Còn đối với những người làm văn phòng.
Thì chúng ta cần lưu ý đó là.
Nên để điều hòa ở mức nhiệt độ vừa phải.
Từ 25 đến 27 độ C.
Không nên để thấp quá để tránh tình trạng.
Đó là khi bước chân ra ngoài sẽ bị sốc nhiệt.
Vâng thưa quý vị, trong 3 ngày tới.
Thì chúng ta sẽ ở thành phố Hà Nội.
Thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chỉ số tia UV sẽ đều nằm trong ngưỡng.
Có nguy cơ gây hại rất cao.
Và riêng thành phố Hà Nội.
thì chỉ số tiêu uv sẽ đều nằm trong ngưỡng
Sẽ có xu hướng tăng lên trong 3 ngày tới.
Thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ rất cao, mạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai 19 tháng 6.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau cho đến Kiên Giang hay Vịnh Thái Lan.
Khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông thì có khả năng.
Xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận cho đến Cà Mau.
Thì có gió Tây Nam.
Mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Giật cấp 8, sóng biển cao.
Từ 1,5 đến 2,5 mét.
Còn bây giờ sẽ là thông tin chi tiết cho các vùng trên cả nước.